các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và công cụ để sản xuất. Được biết, năm 2010, ông Tú đã sản xuất nước rửa chén cung cấp cho các nhà hàng quán ăn trên địa bàn thành phố Tam Kỳ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và xử lý hành chính. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.